Gái Trần Uyên Phương và Trần Ngọc Bích để che giấu việc cho vay hợp đồng giả cách. Giá trị của các dự án bất động sản ghi trong hợp đồng thấp hơn nhiều lần so với thực tế. Khi bên vay cầm tiền đến trả đủ gốc và lãi theo thỏa thuận, bị cáo Thanh đã dùng.
trần ngọc bích đã chiếm đoạt dự án minh thành và nhân thành tổng giá trị tám trăm tám mươi tỷ đồng
theo bị cáo thanh lúc thực hiện giao dịch với các bị hại đã không nhận thức được đó là ký hợp đồng truyền nhượng
Trần Uyên Phương bị cáo buộc chiếm đoạt dự án Minh Thành và 35 thửa đất, tổng trị giá 595 tỷ đồng. Trần Ngọc Bích đã chiếm đoạt dự án Minh Thành và Nhân Thành tổng giá trị 880 tỷ đồng. Theo bị cáo Thanh, lúc thực hiện giao dịch với các bị hại đã không nhận thức được đó là ký hợp đồng chuyển nhượng. Thế nhưng sau khi được Viện Kiểm sát giải thích, bị cáo đã nhận ra hành vi của mình là chưa đúng.
Về 4 thửa đất của ông Lâm Sơn Hoàng, chủ tọa cho rằng hành vi của bị cáo Thanh ban đầu là giao dịch cho vay chưa cấu thành tội phạm mà chỉ là quan hệ giao dịch dân sự.
Tới giai đoạn cuối, khi bị cáo tuyên bố ông Hoàng mất quyền đối với tài sản thì mới phạm tội.
Bị cáo Thanh cho rằng mình không chối tội và chấp nhận mọi phán quyết của tòa.
Tòa tiếp tục xét hỏi đối với bị cáo Trần Uyên Phương.
Bà Phương thừa nhận hành vi như cáo trạng.
Đối với giao dịch của ông Hoàng, bị cáo Phương cho biết không tham gia bàn bạc, chỉ nhận được thông tin ông Hoàng có đất muốn bán, còn mình có nhu cầu mua nên ký hợp đồng.
Bị cáo Phương khai, bị cáo chỉ ký hợp đồng sang tên và nhận chuyển nhượng, không trực tiếp thỏa thuận và đến văn phòng công chứng, nhưng có ký hợp đồng trước mặt công chứng viên.
Bị cáo Phương cũng cho biết đồng ý với yêu cầu của phía bị hại là muốn trả lại số tiền 115 tỷ đồng đã vay và nhận lại giấy tờ 4 thửa đất.
Theo cáo trạng, thông qua người môi giới Đoàn Nguyễn Minh Hoàng, bị cáo Trần Quý Thanh, Trần Uyên Phương con gái ông Thanh, cho Nguyễn Huy Đông vay 80 tỷ đồng bằng việc ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng cho Trần Uyên Phương hai thửa đất tại đường Kinh Dương Vương, phường An Lạc, Bình Tân.
Lãi suất vay là 3% một tháng, lãi phạt chậm trả 4,5% một tháng.
Xong, khi ông Đông chuẩn bị đủ 80 tỷ đồng, cha con ông Trần Quý Thanh yêu cầu trả thêm 15 tỷ, không cho chuộc lại tài sản, giá trị chiếm đoạt gần 39 tỷ đồng.
Ngoài ra, cha con ông Trần Quý Thanh cho ông Nguyễn Văn Trung vay 35 tỷ đồng bằng cách ký hợp đồng giả cách chuyển nhượng cho Trần Uyên Phương 29 thửa đất tại phường An Lạc, Bình Tân.
Lãi suất vay là 3% trên tháng. Sau khi ông Trung chuẩn bị đủ 35 tỷ đồng, cha con ông Trần Quý Thanh yêu cầu trả thêm 14 tỷ đồng mới cho chuộc lại tài sản, giá trị chiếm đoạt hơn 48 tỷ đồng.
Bị hại Nguyễn Huy Đông trình bày có nhu cầu vay 90 tỷ đồng.
Thông qua môi giới, Đoàn Nguyễn Minh Hoàng, ông Đông được giới thiệu ông Trần Quý Thanh để vay, thế chấp bằng hai bất động sản.
Môi giới nói với Đông là tài sản định giá rồi, vay bao nhiêu do ông Thành quyết định, trả lãi 3 tháng một lần, 3% một tháng, phí môi giới là.
Sau đó, Hoàng dẫn Đông gặp ông Thanh và đồng ý vay 80 tỷ đồng với điều kiện ký chuyển nhượng sang tên hai thửa đất cho Trần Uyên Phương.
Hội đồng xét xử hỏi lý do vì sao vay tiền có tài sản mà mình không thực hiện hợp đồng vay có thế chấp tài sản mà chấp nhận để chuyển nhượng.
Tôi cũng thắc mắc, có trao đổi với Hoàng. Hoàng nói ông Thanh chỉ cho vay theo phương pháp đó thôi, chứ không lấy đất.
Đông nói và cho biết ông ký vào hợp đồng trước và được Trần Uyên Phương chuyển vào tài khoản hơn 67 tỷ đồng để tất toán khoản vay ngân hàng.
Số còn lại tính vào lãi suất 3 tháng là 7,2 tỷ, phí dịch vụ là 2,5 tỷ.
Theo bị hại, giao dịch hai bên bằng sự tin tưởng, không có giấy tờ gì.
Xong sau đó, Trần Uyên Phương tiến hành thủ tục sang tên tài sản hai thửa đất sang cho bị cáo, chứ không phải như cam kết là hợp đồng mua bán.
Khi Đông gặp ông Trần Quý Thanh để thỏa thuận chuộc lại tài sản sau 3 tháng, ông Thanh yêu cầu Đông phải trả tổng 95 tỷ.
Tại tòa, Nguyễn Huy Đông mong muốn tòa tuyên hủy hai hợp đồng mua bán hai tài sản, trong số 80 tỷ tiền vay có 1,6 tỷ tiền thuế, Đông muốn được trừ ra.
Người môi giới Đoàn Nguyễn Minh Hoàng trình bày, Đông tìm bà cho biết cần bán gấp tài sản vì cần tiền.
Khi Hoàng đưa Đông gặp ông Thanh, hai bên tự thương lượng với nhau, lãi suất Hoàng không có quyền thương lượng.
2,5 tỷ phí môi giới Hoàng cho biết là thỏa thuận tiền cà phê với Đông.
Bị cáo khai chấp nhận kết luận cáo trạng truy tố.
Song hội đồng xét xử giải thích rằng ông Đông vay 80 tỷ nhưng ghi trong hợp đồng 67 tỷ, có thể có dấu hiệu trốn thuế.
Do đó, hội đồng xét hỏi để thông qua tranh tụng làm rõ bản chất vụ án.
Theo hội đồng xét xử, bị cáo trình bày mua bán tài sản rồi cho chuộc lại không ổn, khó tin.
Quá trình điều tra làm rõ bản chất là hợp đồng vay.
Hợp đồng không trái pháp luật, nhưng thay vì thế chấp tài sản, bị cáo và bị hại lại thiết lập giao dịch chuyển nhượng không đúng bản chất.
Theo tòa, hiện nay nhiều trường hợp vay tài sản nhưng khi ra công chứng lại tiến hành giao dịch chuyển nhượng tài sản.
Rủi ro dẫn tới người vay mất tài sản, người vay không có chứng cứ sẽ không có pháp luật bảo vệ.
Trong vụ án này, nếu ông Trần Quý Thanh ghi đúng như số tiền đã cho vay.
Giao nhận đúng như vậy sẽ không có căn cứ nào xử lý được bởi giao dịch đó pháp luật cho phép.
Hội đồng xét xử cho rằng bị hại nói tin tưởng ông Trần Quý Thanh và đồng ý vay, không ai ép buộc.
Bị hại tự đưa mình vào quan hệ không được pháp luật công nhận, pháp luật không bảo vệ nổi.
Chủ tọa phân tích, nếu tin tưởng thì đi kiện chi, mình chấp nhận chuyển nhượng mà.
Vụ án này khác vụ khác.
Người cho vay nhận tài sản bên vay bằng hợp đồng không được pháp luật công nhận.
Khi người vay có yêu cầu nhận lại thì không trả.
Trần Uyên Phương khai tương tự với vụ thứ một.
Bị cáo cho rằng chỉ có thông tin hợp đồng mua bán tài sản, không biết vay mượn.
Phương khai trực tiếp giao dịch với Nguyễn Huy Đông để chuyển nhượng quyền sử dụng đất giá 67 tỷ.
Chứ không giao dịch vay tiền.
Sau khi Phương chuyển tiền, bị cáo chưa nhận đất để sử dụng.
Với vụ thứ ba, ông Nguyễn Văn Trung khai có nhu cầu vay 30 tỷ.
Nguyễn Phi Long nói lãi 3% một tháng, 3 tháng trả một lần.
Long nói anh ta là con rể ông Trần Quý Thanh, nguồn tiền bên ông Thanh cho vay.
Ông Trung trình bày, ông Thanh đưa phương án tiền vay, tiền lãi.
Thỏa thuận sau khi ký hợp đồng vay nhận tiền.
Rồi thì trong 3 tháng đó có tiền lúc nào thì lấy lại tài sản.
Long nói với ông Trung phí môi giới là 2%, tổng là hơn 4,8 tỷ đồng.
Long chuyển tiền một phần, phần còn lại ông Thanh chuyển.
Ông Trung nói không giao dịch với Trần Quý Thanh mà thông qua Long.
Hợp đồng vay ký với Long, chuyển nhượng tài sản ký với Trần Uyên Phương.
Chủ tọa nói, mình thấy yếu thế dẫn tới mất tài sản mà vì sao vẫn làm.
Thấy rủi ro mà sao vẫn giao dịch, mình chấp nhận thì mình ráng chịu.
Pháp luật không bảo vệ những giao dịch không đúng.
Với vụ này, ông Trần Quý Thanh phủ nhận không đúng.
Tôi không biết Trung là ai, Long trình bày không đúng, Trung cũng không đúng.
Bị cáo cho hay, người bán tài sản cho bị cáo là.
Long, Long nói đã mua đất của ông Lâm Hoàng và đã thanh toán một phần.
Ông Thanh chuyển cho Long hơn 34 tỷ, thanh toán cho ông Hoàng 11 tỷ.
Bị cáo nói chỉ thỏa thuận miệng, hợp đồng chuyển nhượng chỉ ghi 11 tỷ đồng.
Ông Trần Quý Thanh nói, bị cáo chấp nhận theo phán quyết của tòa án.
Lúc này, Long cho rằng ông Thanh nói sai sự thật, bản chất giao dịch này là vay mượn.
Liên quan cáo buộc này, bị cáo Trần Uyên Phương nói chưa bao giờ nghe và biết ông Nguyễn Văn Trung là ai.
Bị cáo đồng ý theo phán quyết của tòa.
Chủ tọa nhấn mạnh nếu các bị cáo chấp nhận theo kết luận của cáo trạng thì không phải trình bày lòng vòng.
Bị cáo trình bày sợ nói lòng vòng nên chấp nhận tất cả, ông Thanh nói.
Lúc này, hội đồng xét xử cho rằng phải nghe các bên trình bày mới kết luận đúng hay không đúng.
Không phải bị cáo thừa nhận cáo trạng đúng là được, nếu vậy đâu cần hội đồng xét xử làm gì.
Vẫn theo cáo trạng, cơ quan công tố xác định.
Bằng thủ đoạn trên, từ tháng 1 năm 2019 đến tháng 11 năm 2020.
Hai mươi, cha con ông Thanh đã thực hiện 4 vụ chiếm đoạt tài sản.
Với tổng trị giá hơn 1.048 tỷ đồng.
Trong đó, ông Thanh chiếm đoạt tài sản của bốn bị hại gồm.
Hai dự án Minh Thành, Nhân Thành của bà Đặng Thị Kim Oanh.
Thửa đất được tách từ thửa đất số 452 của ông Nguyễn Văn Trung.
Bốn thửa đất của ông Lâm Sơn Hoàng và hai thửa đất của ông Nguyễn Huy Đông.
Bà Trần Uyên Phương bị cáo buộc chiếm đoạt dự án Minh Thành và 35 thửa đất.
Tổng trị giá là 595 tỷ đồng.
Bà Trần Ngọc Bích đã chiếm đoạt dự án Minh Thành và Nhân Thành tổng giá trị là 880 tỷ đồng.
Quá trình điều tra, ông Thanh cùng hai con không thừa nhận hành vi phạm tội.
Cho rằng quan hệ giao dịch giữa hai bên là chuyển nhượng tài sản cổ phần.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra căn cứ vào lời khai của các bị hại.
Chứng tử giao dịch trong những lần trả tiền, dữ liệu điện tử và nội dung các tin nhắn trao đổi.
Xác định bản chất của các giao dịch chuyển nhượng thực chất là cho vay.
Nhà chức trách đánh giá, trong vụ án này, ông Trần Quý Thanh là người chịu trách nhiệm chính.
Tiếp đó đến bà Trần Uyên Phương và bà Trần Ngọc Bích.
Trong đơn đề nghị gửi đến hội đồng xét xử, phía bị hại là bà Đặng Thị Kim Oanh yêu cầu các bị cáo phải hoàn trả một lần.
Đầy đủ 100% cổ phần công ty Minh Thành, toàn bộ dự án khu dân cư, dịch vụ tại xã An Phước.
huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cho công ty Kim Oanh Đồng Nai.
Trả toàn bộ dự án khu dân cư Nhân Thành, tỉnh Đồng Nai cho công ty Thuận Lợi.
Toàn bộ thiệt hại do mất cơ hội phát triển kinh doanh.
Tính từ thời điểm tài sản bị chiếm đoạt cho đến thời điểm đưa vụ án ra xét xử.
Tổng số tiền bà Kim Oanh yêu cầu ông Thanh bồi thường là hơn 531 tỷ đồng.